Vào tháng 7 hàng năm, Hội đồng Tiền lương Quốc gia sẽ bắt đầu các phiên đàm phán về mức lương tối thiểu vùng của năm sau.
Nhiều chuyên gia dự báo mức tăng lương tối thiểu vùng của năm tới tối đa sẽ không quá 6.
Mức đề xuất tăng lương tối thiểu của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam dự báo sẽ từ 7 đến.
Trong khi đó, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI thậm chí có thể sẽ đề xuất không tăng lương tối thiểu trong năm 2019 nhằm giữ sức cho doanh nghiệp.
Nhiều chuyên gia dự báo mức tăng lương tối thiểu vùng của năm tới tối đa sẽ không quá 6.
Trước đó, mức lương tối thiểu vùng của năm 2018 đã được tăng thêm 6,5% so với năm ngoái.
Mức này được đánh giá là đáp ứng trên 90% mức sống tối thiểu của người lao động Việt Nam.